Cũng liên quan đến vấn đề an toàn giao thông, ngày 10 tháng 3 trên quốc lộ 13 thuộc địa bàn của ấp 2.
Xã Minh Hưng, huyện Chơn Thành, tỉnh Bình Phước đã xảy ra vụ tai nạn giao thông làm cho hai người tử vong tại chỗ.
Theo thông tin ban đầu, khoảng 0 giờ 15 phút cùng ngày, xe máy biển kiểm soát 93C1 32228 do anh Nguyễn Minh Hùng.
Sinh năm 2000, ngụ ấp 3A xã Minh Hưng điều khiển, phía sau chở bạn gái tên Hồ Thị Muội, 27 tuổi.
Trú xã Phong Thạnh Tây A, huyện Phước Long, tỉnh Bạc Liêu.
Lưu thông trên quốc lộ 13 hướng từ thành phố Hồ Chí Minh đi huyện Chơn Thành.
Khi đến đoạn ấp 2 xã Minh Hưng, nam thanh niên điều khiển xe với tốc độ rất cao đi vào làn đường dành cho xe ô tô.
Và bất ngờ quẹt vào giải phân cách bê tông ở giữa đường, khiến xe và người văng ra xa.
Hậu quả hai người tử vong tại chỗ, chiếc xe mô tô bay thẳng vào lề đường.
Cơ quan công an và các lực lượng chức năng đã có mặt tại hiện trường sau khi xảy ra vụ tai nạn giao thông.
Và tiến hành điều tra làm rõ nguyên nhân vụ tai nạn.